Thời gian gần đây, số lượng bệnh nhân mắc các bệnh về đường hô hấp đã tăng lên đáng kể.
Các bệnh viện có lúc đã ở trong tình trạng quá tải.
Đáng chú ý là nhiều ca bệnh do người nhà đưa trẻ đi thăm khám muộn đã xuất hiện những biến chứng gây khó khăn cho việc điều trị.
Khoa khám bệnh Bệnh viện Sản Nhi Đà Nẵng mỗi ngày tiếp nhận khám và điều trị cho gần 400 lượt bệnh nhi mắc các bệnh liên quan đến đường hô hấp.
Trong đó nhóm trẻ từ 0 đến dưới 5 tuổi chiếm tỷ lệ cao.
Các trẻ đến khám và nhập viện trong tình trạng viêm phế quản và nhiều trường hợp đã diễn tiến thành viêm phổi nặng do người nhà đưa đến viện muộn.
Do tình hình thời tiết xấu, đi lại khó khăn, thêm vào đó triệu chứng của viêm đường hô hấp thường là ho, khò khè, khó thở.
Nên phụ huynh không đưa con đi khám mà kéo dài thời gian nhập viện muộn.
Chính vì thế đã có nhiều ca bị biến chứng.